Xuất viện, đàn chó sẽ được trao lại cho gia chủ. Khi biết được tin 12 con chó cảnh được chính quyền chăm sóc chu đáo, gia đình chị Hạnh rất vui mừng, bày tỏ lòng cảm kích trước sự quan tâm của Ủy ban Nhân dân phường Quang Vinh. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.